Rồi từ đó trở đi là tắt máy, không làm việc nữa. Có nghĩa thắng thua sau sang ngày bữa sau thì ví dụ như là ngày thứ hai mà làm như thế hoặc ngày thứ ba cũng như thế. Sau khi bắt giữ 4 đối tượng cầm đầu, ngày 9 tháng 7 năm 2020, Công an huyện Quỳnh Lưu tiến hành đồng loạt bắt giữ thêm 16 đối tượng, nâng tổng số đối tượng trong chuyên án lên 22 đối tượng. Tang vật thu giữ gồm 604 triệu đồng tiền mặt, 36 bảng đề, 39 điện thoại di động, 2 laptop và nhiều tang vật khác có liên quan.
Bước đầu chứng minh số tiền các đối tượng đánh bạc hơn 2 tỷ đồng. Việc triệt phá cái đường dây đánh bạc dưới hình thức lô đề ở vùng trung tâm thì trấn Cầu Giát và.
Bị công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
mọi thông tin cá nhân của quý vị đều được truy nã
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.